Cũng chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà hai nhóm đối tượng tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khiêu khích nhau rồi mang hung khí đánh nhau.
Hậu quả cả nhóm mắc vào vòng lao lý, kẻ bị thương tật. Phóng sự sau đây cũng như một lời cảnh tỉnh đến giới trẻ.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng.
Lý Hậu 21 tuổi, Danh Thuyền 25 tuổi, Danh Dầu 26 tuổi, Danh Phước 20 tuổi, Danh Cẩm Tử 34 tuổi, Đền Nông Trường 34 tuổi.
Cả sáu trú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngoài ra đối tượng Thạch Khánh Lam, 17 tuổi, trú huyện Nhân Trạch cũng bị khởi tố nhưng cho tại ngoại để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Lành 23 tuổi, Nguyễn Văn Tâm 23 tuổi, Trần Văn Hiếu 19 tuổi, Nguyễn Văn Tình 20 tuổi, La Khánh Duy 28 tuổi.
Cả năm tạm trú tỉnh Đồng Nai cũng bị khởi tố về hành vi tương tự.
Riêng đối tượng Hồ Anh Kiệt, 15 tuổi, quê tỉnh An Giang, được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh để xử lý.
Ngoài ra, cơ quan công an đang truy bắt các đối tượng tham gia hỗn chiến hiện đang bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày đó là Hậu qua bên em là kêu em đi, kêu em với anh em qua giúp Hậu bên anh em bên Tâm Đen.
Rồi kiếm lần đầu không gặp, mới lần thứ hai đi, lần thứ hai đi kiếm mới gặp.
Khi mà mới gặp.
Thành, gặp Thành và Thành nó không phải Thành.
Lúc đó là anh em quánh với chém Thành rồi.
Thì lúc đó mấy anh em bên Tâm Đen mới chạy ra một tốp mấy mấy người.
Lúc lên chạy lên thì thấy Tâm đang hỗn chiến với bên Hậu.
Thì em cầm cây ba khúc lượt đuổi em dùng búa.
Xong em không thấy ai nữa, xong em chạy về.
Biết không thể thoát tội, ngày 27 tháng 5.
Các đối tượng Lý Hậu, Danh Dầu, Danh Phước.
Danh Cẩm Tử, Đền Nông Trường, Thạch Khánh Lam, Nguyễn Văn Lành.
Nguyễn Văn Tâm, Trần Văn Hiếu, Nguyễn Văn Tình, La Khánh Duy và Hồ Anh Kiệt.
Đã lần lượt đến cơ quan công an đầu thú.
Đến ngày 1 tháng 6, đối tượng danh Thuyền cũng đến đầu thú.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Trường đúng không? Dạ. Mà lúc đó mày đi với ai?
Tuyên truyền phòng ngừa xã hội đấy.
Thì chúng tôi đã phối hợp với các ban ngành trong địa bàn huyện.
Phối hợp với các công ty để tuyên truyền tận.
Các đội ngũ công nhân trong khu công nghiệp và đến tận người dân.
Đề ra những biện pháp phòng ngừa.
Không để tình trạng xảy ra hỗn chiến, là đánh nhau gây thương tích.
Biện pháp thứ hai là biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi đã tổ chức tuần tra, mật phục và gọi hỏi răn đe từng đối tượng.
Có dấu hiệu là lập băng lập nhóm để quản lý và triệt phá xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Có thể nói, hậu quả của hai nhóm hỗn chiến trên không chỉ ảnh hưởng nặng.
Về vật chất, sức khỏe tinh thần đối với bản thân các đối tượng.
Và gia đình của đối tượng phạm tội.
Mong rằng một bản án nghiêm khắc để răng đe nhóm đối tượng hung hãn trên.
Và là lời cảnh báo đối với những kẻ định dùng bạo lực.
Để giải quyết các mâu thuẫn đời thường.